Ngọn núi lửa đang hoạt động lớn nhất thế giới Mauna Loa trên đảo Hawaii của Mỹ.
Bắt đầu phun trào từ tối ngày 27 tháng 11 theo giờ địa phương.
Nhấn chìm cả một vùng rộng lớn lân cận trong tro bụi.
Hiện dòng dung nham vẫn lan trong kiểm soát, tuy nhiên cơ quan khảo sát địa chất Mỹ cảnh báo.
Những cư dân có nguy cơ bị ảnh hưởng nên chuẩn bị trước các đợt núi lửa phun trào.
Trước đó, các nhà khoa học ghi nhận nhiều trận động đất gần đây gia tăng đột biến trên đỉnh núi lửa.
Mauna Loa là một trong năm ngọn núi lửa cùng nhau tạo nên đảo lớn, hòn đảo cực nam của quần đảo Hawaii.
Núi lửa Mauna Loa từng phun trào vào năm 2018 và phá hủy 700 ngôi nhà.
Theo tính toán của các nhà khoa học thì một số mặt sườn của núi lửa Mauna Loa có độ dốc lớn.
Nên một khi đã phun trào, dung nham từ ngọn núi lửa này có thể sẽ chảy với tốc độ cực nhanh.